Công an huyện Eka vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Và công an huyện Krongpa tỉnh Gia Lai bắt giữ hai đối tượng truy nã sau 2 ngày trốn khỏi nơi giam giữ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Cờ So Hái 16 tuổi và Nguyễn Văn Trực 31 tuổi, đều trú tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Trong đó, Cơ So Hái phạm tội cướp và cướp giật tài sản, còn Nguyễn Văn Trực phạm tội cướp tài sản.
Và đang bị tạm giam tại nhà tạm giữ của công an huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai. Vào ngày.
30 tháng 8, hai đối tượng này đã bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Eka tỉnh Đắk Lắc đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác minh và phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc cùng công an huyện Krongpa.
Truy bắt được hai đối tượng này.